Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Cùng với quá trình tăng cường liên tục của những sóng lạnh phương Bắc.
Hôm nay thời tiết ở Bắc Bộ được dự báo sẽ chuyển khô ráo hơn.
Hầu hết ở Bắc Bộ không nơi nào có mưa nhưng nhiệt độ thì vẫn thấp, phổ biến ở dưới mức 25 độ.
Về tối và đêm, nhiệt độ giảm thấp xuống chỉ còn 19 20 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn với miền Trung, tình trạng mưa lũ vẫn có những diễn biến tương đối phức tạp.
Dự báo trong ngày hôm nay, những cơn mưa lớn sẽ vẫn tiếp tục duy trì ở hầu hết các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi với cường độ đạt cấp mưa to đến rất to.
Thậm chí các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình có nơi đặc biệt to.
Các tỉnh này có mưa với lượng từ 200 400 mm, có nơi trên 400 mm.
Ở các tỉnh Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa rất to, với tổng lượng mưa từ nay.
Cho đến hết ngày 21 tháng 10 là từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Ở Quảng Nam đến Quảng Ngãi cũng có mưa từ 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Mưa lớn kéo dài khiến cho lũ miền Trung dâng cao và nguy cơ cao xảy ra lũ đặc biệt lớn.
Trên các sông tại Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Nam.
Do có mưa nên nền nhiệt ở miền Trung trong ngày hôm nay vẫn thấp.
Khu vực Thanh Hóa đến Quảng Trị có sự tác động thêm của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ cả ngày gần như đi ngang.
Chỉ khoảng từ 21 đến 24 độ.
Phần từ Thừa Thiên Huế xuống đến Quảng Ngãi, nhiệt độ là từ 25 đến 29 độ.
Còn khu vực còn lại là từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ cao hơn và phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Mưa cũng có xu hướng giảm hơn ở các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo trong ngày hôm nay trên cả hai khu vực vẫn duy trì những cơn mưa rông.
Nhưng chủ yếu tập trung vào chiều tối.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to với lượng từ 20 ba mươi mm.
Ban ngày mưa giảm trời.
Có nắng gián đoạn, nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Nam vì thế sẽ nhích nhẹ.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ tiếp tục phổ biến từ 26 đến 29 độ, còn Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30 đến 32 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 13 mười sáu độ vị Bắc.
Nên trong ngày hôm nay, ở Nam Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.